Sống Kinh tế ngày hôm nay. Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đưa ra hàng loạt chính sách hỗ trợ doanh nghiệp ngành hàng không.
Trong đó có việc được bảo lãnh khoản vay từ chính phủ.
Các chính sách cụ thể bao gồm chính phủ bảo lãnh các khoản vay cho các doanh nghiệp hàng không.
Nghiên cứu cơ chế cho Tổng công ty Kinh doanh và Đầu tư vốn nhà nước được phép đầu tư vào các doanh nghiệp hàng không.
Việc hỗ trợ dòng tiền và thanh toán cho các doanh nghiệp hàng không sẽ tránh việc các doanh nghiệp này.
Phải tuyên bố phá sản, gây ra tác động bất ổn cho kinh tế xã hội.
Ước tính nguồn lực dự kiến vào khoảng 11.000 tỷ đồng.
Kể từ cuối quý 3, tình hình nhập khẩu cá tra ở một số thị trường lớn đã tích cực trở lại.
Nhất là thị trường Hồng Kông, Trung Quốc. Nhờ đó, giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long đã tăng.
Nhờ sức ấm tại một số thị trường nhập khẩu và sự chủ động đưa sản phẩm vào thị trường nội địa.
Giá cá tra nguyên liệu loại 0,7 đến 0,8 kg một con tại đồng bằng sông Cửu Long đã tăng lên gần 22.000 đồng một kg.
Tăng 3.500 đồng một kg so với tháng trước đó. Giá cá tra một số size lớn hơn cũng tăng lên 23.500 đồng một kg.
Điều này phản ánh xu hướng tích cực của thị trường, tuy nhiên cả người nuôi và doanh nghiệp xuất khẩu.
Cần thận trọng trước khi quyết định mở rộng hay gia tăng đột ngột diện tích nuôi, sản xuất cá nguyên liệu.
Trong các ngành hàng xuất khẩu, năm 2020 là năm đặc biệt khó khăn của ngành dệt may Việt Nam.
Khi thị trường có nhiều biến động phức tạp, khó dự báo.
Để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các doanh nghiệp dệt may Việt Nam đã thúc đẩy chuyển đổi nhanh kết cấu từ mặt hàng truyền thống.
Như hàng veston cao cấp, sơ mi cao cấp sang mặt hàng có khả năng thích ứng nhanh.
Như đồ bảo hộ lao động, may đồ dệt kim, sơ mi truyền thống.
Tuy nhiên, tới những tháng cuối năm, ngành dệt may vẫn gặp nhiều khó khăn.
Tính đến hết tháng 10, kim ngạch xuất khẩu hàng dệt và may mặc ước đạt gần 25 tỷ đô la.
Giảm 9,3% so với cùng kỳ. Trong đó sản xuất vải dệt từ sợi tổng hợp và sợi nhân tạo giảm 10,6%.
Quần áo mặc thường giảm.
6,1%. Sau khi suy giảm mạnh vào quý 2, từ quý 3, tình hình đơn hàng của các doanh nghiệp trong ngành giày dép đang dần phục hồi.
Các doanh nghiệp da giày cho biết đơn hàng đã quay trở lại nhưng sức mua của thị trường vẫn yếu.
do những thị trường nhập khẩu chính mặt hàng da giày việt nam vẫn đang chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín

Tuy nhiên.
Sau hơn 2 tháng thực thi hiệp định EVFTA, giày dép đã nằm trong danh mục các mặt hàng.
Có chuyển biến tích cực về xuất khẩu của Việt Nam.
Đây sẽ là động lực lớn cho tăng trưởng của ngành giày dép, túi xách trong những tháng còn lại của năm 2020 và năm 2021.
Theo Tổng cục Thống kê, trong 10 tháng qua, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 3,8 triệu lượt người.
Giảm gần 74% so với cùng kỳ năm 2019.
Riêng trong tháng 10, khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt 14,8 nghìn lượt người.
Tăng 7,6% so với tháng trước và giảm 99,1% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện do nước ta chưa mở cửa đón khách du lịch quốc tế nên đối tượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 10.
Là các chuyên gia, lao động kỹ thuật nước ngoài làm việc tại các dự án ở Việt Nam.
Trong tháng 11 và tháng 12 tới, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Sẽ thực hiện quyền mua lại các trái phiếu BIDV với tổng giá trị gần 14.000 tỷ đồng.
Lượng trái phiếu trên chủ yếu được ngân hàng phát hành vào năm 2000.
Mười chín cùng với một lô 3.000 tỷ đồng phát hành vào năm hai nghìn.
Và một lô 2.500 tỷ đồng phát hành vào năm 2025.
Đây đều là loại trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền, không được bảo đảm hoặc bảo lãnh.
Được phát hành và thanh toán bằng đồng Việt Nam, xác lập nghĩa vụ trả nợ trực tiếp.
Là nợ thứ cấp của BIDV và thỏa mãn các điều kiện để tính vào vốn cấp 2 của BIDV theo quy định hiện hành.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế.
Mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.